Hơn một nửa số người Đức cho rằng vấn đề người di cư và hòa nhập là vấn đề lớn nhất của nước này.
Mặc dù số người di cư mới đến đang giảm mạnh trong năm nay.
Đây là kết quả một cuộc thăm dò dư luận nước Đức công bố ngày 9 tháng 12.
Theo kết quả cuộc thăm dò, có 58% người dân Đức được hỏi cho rằng vấn đề người di cư và hòa nhập người di cư là vấn đề lớn đối với đất nước.
Trong khi 52% người dân lo ngại người di cư sẽ khiến tỷ lệ tội phạm tăng lên.
30% khác lo ngại các giá trị văn hóa và xã hội của Đức sẽ bị đe dọa.
Cuộc thăm dò dư luận tiến hành đối với 1.234 người còn cho thấy 50% người Đức tin tưởng Thủ tướng Đức Angela Merkel đang làm tốt chính sách người tị nạn.
Trong khi 45% cho rằng bà Merkel đã làm điều này khá tệ.
Trong năm ngoái, 890.000 người di cư, phần lớn là người Hồi giáo đến từ Trung Đông, Châu Phi và một số nơi khác, đã tới nước Đức.
Gây lo ngại về an ninh và vấn đề hòa nhập.
Số người di cư đã giảm trong năm nay.
Cơ quan di cư và tị nạn liên bang của Đức cho biết đã nhận được 26.438 đơn xin tị nạn trong tháng 11, giảm khoảng 54% so với cùng kỳ năm ngoái.